Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Sau đó họ đề nghị cơ quan bảo hiểm xã hội cấp lại sổ mới.
Việc cầm cố sổ bảo hiểm xã hội ảnh hưởng không nhỏ đến quyền lợi của người lao động cũng như người nhận sổ bảo hiểm xã hội cầm cố.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với luật sư Nguyễn Thanh Tùng, đoàn luật sư thành phố Hà Nội về các chính sách, chế độ bảo hiểm và những hệ lụy từ việc cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Thứ hai là nó sẽ ngăn chặn được cái ảnh hưởng của xã hội, cái xáo trộn những cái quan hệ trong xã hội bằng cái việc là sử dụng cái sổ giấy đó để đi làm cầm cố.
Và nó cũng tránh được một cái điều nữa là nó giúp cho cơ quan bảo hiểm xác định rõ ngay đúng cái người đóng bảo hiểm xã hội hay không phải người đóng bảo hiểm xã hội.
Thưa luật sư, cơ quan chức năng thì nên chấn chỉnh các quy định về ủy quyền nhận tiền bảo hiểm xã hội như thế nào để cuốn sổ đó có thể sẽ vô giá trị khi bị phát hiện sai phạm?
Tránh được cái tình trạng là có những cá nhân đã nắm bắt được nhu cầu này, mua lại sổ bảo hiểm xã hội với giá rẻ rồi làm thủ tục thanh toán chế độ một lần để kiếm lời.
Hoặc là cũng có những đơn vị và tổ chức cá nhân cho cầm cố sổ bảo hiểm xã hội để cho vay với lãi suất rất cao, gây ảnh hưởng đến người lao động khi mà mang sổ bảo hiểm xã hội đi cầm cố.
Đây là một cái thực trạng mà tôi cho rằng là chúng ta cần phải đánh giá vào cái bản chất của vấn đề.
Ở đây cái việc là cầm cố là hoàn toàn là một cái ngành nghề kinh doanh.
thế nhưng mà
Thế nhưng mà cái bản chất của cái giao dịch này thì chúng ta thấy rằng nó không phải là cầm cố vào lúc khó khăn để nhằm lấy một khoản tiền rồi sau đó lại chuộc lại cái sổ bảo hiểm.
Mà ở đây là đặt ra là họ đang vi phạm một cái quy định là dùng cái giao dịch cầm cố để che đậy đi cái giao dịch chính là cái ủy quyền để nhằm trục lợi cái bảo hiểm theo cái hướng là hưởng chế độ một lần.
Và điều này thì nó vi phạm pháp luật dân sự là cái giao dịch giả tạo.
Cái giao dịch về.
Về ủy quyền sẽ là cái giao dịch giả tạo.
Và đương nhiên pháp luật không thừa nhận.
Vì vậy nên là trong cái trường hợp này thì tôi cho rằng là cái cơ quan bảo hiểm nên kiến nghị các cái cơ quan chức năng cần giám sát thật chặt đối với cái hoạt động cái việc là núp danh dưới việc cầm cố nhưng bản chất lại là ủy quyền.
Thì những cái giao dịch này đều không được công nhận theo quy định của pháp luật dân sự.
Xin cảm ơn luật sư đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Khi cơ quan bảo hiểm xã hội giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội cho người lao động phải căn cứ trên dữ liệu về quá trình đóng bảo hiểm xã hội của người lao động trên phần mềm nên chỉ giải quyết chế độ một lần.
Pháp luật về bảo hiểm xã hội không cho phép mua bán, chuyển nhượng thời gian người lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Điều này có nghĩa chỉ người nào tham gia bảo hiểm xã hội thì người đó hoặc thân nhân của họ mới được hưởng quyền lợi liên quan.
Vì vậy, nếu người lao động cầm cố sổ bảo hiểm xã hội, sau đó được cơ quan bảo hiểm xã hội cấp lại vì lý do bị mất và đem sổ cấp lại đi giải quyết bảo hiểm xã hội một lần.
Khi đó người nhận cầm cố sổ bảo hiểm xã hội sẽ không thể đem sổ bảo hiểm xã hội nhận thế chấp đi giải quyết bảo hiểm xã hội một lần, mặc dù có giấy ủy quyền theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian tới, cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ tổ chức thống kê các trường hợp cầm cố sổ bảo hiểm xã hội, cụ thể số lượng và chiếm tỷ lệ bao nhiêu trên toàn quốc.
Trên cơ sở đó sẽ có giải pháp kiến nghị, tham mưu cho các cơ quan liên quan.